Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa, hàng triệu học sinh các bậc học trên cả nước sẽ nô nức tựu trường khai giảng năm học mới 2018-2019.
Công tác chuẩn bị mọi mặt cho năm học mới đang bước vào giai đoạn nước rút, nhất là ở những địa phương chịu ảnh hưởng của thiên tai bão lụt.
Hàng loạt khó khăn đã và đang đặt ra trước thềm năm học mới.
Trong chương trình Đường tới tương lai tuần này, chúng tôi sẽ dành thời lượng để điểm qua những nét cơ bản về các vấn đề mà từng cấp học phải đối mặt trong năm học mới.
Sẽ chính thức bắt đầu chỉ trong vài ngày nữa.
Một đoạn clip ghi lại những hình ảnh các thầy giáo còng lưng cõng bàn ghế từ điểm trường lẻ về trường chính.
Và phải vượt qua con suối chảy xiết để chuẩn bị cho năm học mới đang thu hút sự quan tâm của cộng đồng.
Đây là các thầy giáo ở điểm trường Nà Uy của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 1 xã Nậm Sỏ, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Lai Châu cũng là địa phương.
Chịu nhiều thiệt hại do ảnh hưởng nặng nề từ mưa lũ trong thời gian qua.
Trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Mù Cả với 17 phòng học, nhà công vụ, nhà bán trú cùng hệ thống công trình phụ bị lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Hiện tại, phụ huynh học sinh cùng các thầy cô giáo đang tất bật dọn dẹp, sửa sang, khắc phục các phòng học cũ.
Để các em học sinh có được nơi học tập đúng với thời gian chung của tỉnh Lai Châu.
Thứ nhất là chúng tôi đã tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Là vận động học sinh khối lớp 4, lớp 5 ở cái điểm bị lũ là ra trung tâm học.
Và chúng tôi đã kết hợp là phối hợp với trường mầm non và đã mượn được 3 phòng học công vụ đủ phục vụ cho học sinh từ lớp 1, 2, 3 học ở tại điểm trường bị lũ vừa rồi.
Còn lại toàn bộ học sinh lớp 4 5 là về trung tâm học.
Trong điều kiện thiếu thốn về cơ sở vật chất, lại phải bố trí thêm cho 112 em học sinh ở điểm trường bị lũ cuốn trôi.
Nên trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Mù Cả phải mượn phòng công vụ của trường mầm non và chỉnh trang lại các lớp học tạm đã bỏ đi để bố trí cho các em có nơi học tập.
Việc ăn, ngủ bán trú cũng rất khó khăn, hiện tại 20 em học sinh phải ghép chung trong căn phòng chưa đầy 15 mét vuông.
Nhà trường đang mong muốn chính quyền địa phương và các nhà hảo tâm ủng hộ để nhanh chóng xây thêm phòng học mới, nhà bán trú, công trình phụ để các em có điều kiện học tập tốt hơn.
Mưa lũ liên tục kéo dài trong tháng 7 và tháng 8 khiến cho nhiều trường học của huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhiều nơi, cơ sở vật chất đã xuống cấp, trải qua mưa lũ lại càng rơi vào hoàn cảnh khó khăn hơn. Nhà trường cũng đã có những.
nhiều nơi cơ sở vật chất đã xuống cấp trải qua mưa lũ lại càng rơi vào hoàn cảnh khó khăn hơn
Bắt buộc là phải đưa vào trong nhà trường, mà chúng tôi mới chỉ đưa vào nhà trường được khoảng hơn một nửa thôi.
Theo thống kê của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phù Yên, mưa lũ trong tháng 7 và tháng 8 năm nay.
Đã làm 6 đơn vị trường học bị sập đổ, hư hại về tường bao, phòng học, bàn ghế và cơ sở vật chất.
Ước tính thiệt hại trên 600 triệu đồng. Cùng với đó là nhiều tuyến đường giao thông trong huyện.
Bị sạt lở gây ách tắc giao thông nghiêm trọng, khiến cho đường đến trường của các thầy cô giáo.
Và các em học sinh càng khó khăn hơn. Để chuẩn bị tốt nhất cho năm học mới.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phù Yên chỉ đạo các nhà trường, đặc biệt là các trường bị ảnh hưởng.
Nặng nề do thiên tai, nỗ lực khắc phục khó khăn trước mắt, bám trường, vận động học sinh ra lớp.
Đảm bảo kế hoạch cho năm học.
Đường tỉnh 175 Văn Chấn, Văn Yên, Yên Bái bị sạt lở nghiêm trọng, ách tắc giao thông toàn tuyến.
Trong nhiều ngày.
Để đến được điểm trường Vàng Ngần, xã Suối Quyền, Văn Chấn, nơi bị thiệt hại nặng nề nhất trong trận mưa lũ vừa qua.
Các thầy giáo và nhóm phóng viên đã phải đu dây qua vực với đủ những khó nhọc hiểm nguy như thế này.
Những phòng học kiên cố trước kia giờ đây chỉ còn là đống đổ nát.
Những gì có thể dùng lại đang được thu dọn để tận dụng cho cơ sở mới.
Điểm trường này điểm trường thiệt hại nặng nề nhất.
Có thể không khắc phục lại được trong cái năm học 18 19 này.
Vấn đề đặt ra ở đây là có 32 cháu học sinh mà nhà trường phải đưa các cháu về trung tâm học ở bán trú.
Thế thì cái khó khăn là hiện nay đường xá thì vẫn đang bị chia cắt.
Khó khăn thứ hai nữa là khi các cháu đến trường trung tâm để học bán trú thì cái chỗ ở của các cháu là hiện nay là rất chật chội.
Và các cái điều kiện khác phục vụ sinh hoạt của các cháu như công trình vệ sinh, công trình nước sinh hoạt thì đều đang thiếu một cách rất rất rất nghiêm trọng.
Trong thời gian tới.
Thì sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị trường là rà soát lại toàn bộ cơ sở vật chất để chuẩn bị cho năm học mới.
Đặc biệt là những cơ sở vật chất đang hư hỏng hoặc thiệt hại thì sẽ đề nghị các cấp bổ sung.
Thế và bằng những việc làm thiết thực, đó là trong thời gian vừa rồi thì ngành giáo dục đào tạo huyện Văn Chấn đã huy động cán bộ, giáo viên, nhân viên trong toàn ngành.
Ủng hộ, quyên góp để giúp đỡ nhân dân cũng như là giúp đỡ các đơn vị trường khắc phục khó khăn.
Với phương châm chỉ đạo của ngành là.
Các đơn vị trường khắc phục khó khăn để không có học sinh nào phải nghỉ học hoặc là bỏ học do thiên tai lũ lụt cũng như là do hoàn cảnh khó khăn.
Sau mưa lũ, Văn Chấn có 5 điểm trường bị hư hỏng, hơn 400 học sinh bị ảnh hưởng, nhiều học sinh rất khó khăn về giao thông dẫn đến bỏ học.
Nhưng với nỗ lực của ngành giáo dục Văn Chấn, những trở ngại đang dần được khắc phục để chuẩn bị cho một năm học mới với nhiều hy vọng.
Ở đây không?
Trước thềm năm học mới, công tác khắc phục hậu quả sau bão số 3 ở các trường học tại huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đang gấp rút được thực hiện để đảm bảo cho các em học sinh tựu trường đúng như dự kiến.
Tất cả cán bộ giáo viên là tập trung là lau dọn, quét dọn và tu sửa cơ sở vật chất là đến giờ là đã ổn định.
Ngày hôm qua là 20 tháng 8 thì nhà trường đã thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh là đã tựu trường, các cháu đã đến nhận lớp, nhận cô giáo đầy đủ ạ.
Với sự hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Sơn.
Và tấm lòng của các nhà hảo tâm.
Đến nay, tại 6 ngôi trường bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong mưa lũ, công tác chuẩn bị cho năm học mới cơ bản đã hoàn tất.
Thầy và trò vùng lũ Thanh Sơn, Phú Thọ đã có thể yên tâm cùng bước vào năm học mới.
Việc thừa thiếu giáo viên tiếp tục là một trong những vấn đề nóng của năm học 2018-2019.
Tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ ở nhiều địa phương.
Trên cả nước nếu không được giải quyết nhanh chóng, hợp tình hợp lý sẽ gây xáo trộn và ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học trong năm học tới.
Ngay trước thềm năm học mới, hơn 400 giáo viên hợp đồng ở huyện Thanh Oai, Hà Nội đã nhận được thông báo sẽ phải chấm dứt hợp đồng lao động đã ký với huyện để chuyển về cho các hiệu trưởng tự xem xét, ký kết theo quyết định số 14 ban hành ngày 13 tháng 4 năm 2017 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thời gian có hiệu lực là từ ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Sự việc này đã khiến cho hàng loạt giáo viên thật sự hoang mang, lo lắng.
Đến giờ này thực sự là chúng tôi cũng không biết rằng là thành phố thì có những cái chủ trương như thế nào, tìm cái lối tháo gỡ như thế nào để cho những người thầy, những người cô tâm huyết như chúng tôi.
Năm, có những thầy cô trên 20 năm.
Công tác thì cũng muốn là cống hiến với ngành.
Giờ đây thì chúng tôi không biết là sẽ tìm những cái lối rẽ như thế nào để trong cuộc sống tiếp theo của chúng tôi.
Trong khi đó, năm học 2018-2019, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An với 213 giáo viên dôi dư ở bậc trung học cơ sở, nhưng lại thiếu 123 giáo viên ở bậc tiểu học.
Và câu chuyện điều chuyển giáo viên từ bậc trung học cơ sở xuống dạy bậc tiểu học hay mầm.

Của Trung ương thì sắp tới từng bước sẽ giao quyền tự chủ tài chính cho các đơn vị sự nghiệp công lập. Vì vậy đây cũng là một lần để chúng ta điều hòa biên chế.
Năm học 2018-2019, toàn tỉnh Nghệ An vẫn còn dôi dư hơn 1.000 giáo viên.
Tại thành phố Vinh, trước thềm năm học mới, có tới hơn 90 giáo viên ở các bậc học phải điều chuyển.
Và điều đáng nói là trong số đó có những giáo viên bị điều chuyển một cách đột ngột, không có sự thỏa thuận.
Thừa 4 giáo viên.
Thì thành phố điều chuyển đi 4 là thực hiện chức năng quản lý nhà nước, đó là đúng rồi.
Chỉ còn điều là hơi buồn thì là vì đi điều mất đi giáo viên giỏi thì sẽ có ít nhiều ảnh hưởng đến cái chất lượng.
Không chỉ dừng lại ở tâm lý chán nản, miễn cưỡng cho giáo viên, việc điều chuyển không hợp lý chắc chắn sẽ còn gây ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng giáo dục. Việc học sinh ở các thành phố lớn luôn phải học trong tình trạng quá tải đã được đề cập đến từ lâu, nhưng chưa.
Chuẩn bị và đảm bảo những điều kiện cần thiết nhất cho dạy và học của giáo viên, học sinh đạt chất lượng. Cũng trong năm học này thì ngành giáo dục vẫn tiếp tục thực hiện 9 nhiệm vụ đã được đề ra từ năm học trước, nhưng với nhiều thách thức hơn khi mà thời.